Không có bóng bay trong ngày khai trường. Thay vì uống cốc một lần, dùng ống hút nhựa.
Nhiều phụ huynh đã cho con em mình mang chai nước đi học. Những hành động nhỏ thôi nhưng đã thiết.
Thực gần gũi nhằm hình thành thói quen với nói không với rác thải nhựa đã bắt đầu được lan tỏa.
Vào cuộc sống học đường. Từ sự chủ động thay đổi hành vi của các em, hy vọng sẽ có thể thay đổi.
Hành vi của những người xung quanh. Thay vì sử dụng bọc vở bằng ni lông tiện.
Ích như mọi năm thì năm nay nhiều phụ huynh lại phải mất thêm khá nhiều thời gian để cùng con bọc.
Sách vở bằng giấy, những cuốn vở nhiều màu sắc khiến các em khá thích thú, song đó không phải.
Là mục tiêu chính mà các em đang hướng tới. Con đã bọc vở bằng giấy, không sử dụng những đồ bằng nhựa dùng một lần và uống bằng cốc thủy tinh chứ không uống bằng cốc nhựa. Từ khi mà có nhà trường phát động cũng như là có các cháu về tuyên truyền cho, thực ra là ở đây là các cháu tuyên truyền ngược cho bố mẹ thì chúng tôi phụ huynh là rất là hưởng ứng. Và năm nay là cũng bắt tay vào là thực hiện luôn.
Không chỉ Thanh Xuân mà rất nhiều bạn học của em cũng làm như thế. Nói không với rác thải nhựa, bắt đầu từ chính những hành động nhỏ nhất, có lẽ sẽ được nhiều trường học triển khai bắt đầu từ năm học mới này.
Tất cả học sinh trong trường, gần như tất cả học sinh trong trường đã thực hiện được phong trào này.
Cũng như là tất cả các giáo viên trong trường cũng đã tuyên truyền đến các bạn.
Học sinh trong lớp là 35 chiếc bình được thay thế cốc nhựa dùng một lần. Chắc chắn sẽ không thể tiện lợi bằng, nhưng mọi khó khăn rồi cũng sẽ quen.
Dù chưa thể thay đổi ngay lập tức và hoàn toàn, nhưng nhà trường đã và đang từng bước hướng các em tới việc hạn chế sự lệ thuộc vào những vật dụng tiện ích nhưng vô cùng có hại cho môi trường sống.
Thì mình cũng rất là hạn chế dùng túi ni lông. Ví dụ như là đơn giản như là việc đi chợ thôi thì mình cũng đã là chỉ là dùng làm.
Nhựa hay là.

Mà bản thân mình cũng tuyên truyền cho các học sinh.
Như là mình có những cái tiết sinh hoạt nói với các con về tình trạng ô nhiễm hiện nay và hướng dẫn các con là cách để hạn chế dùng rác thải nhựa.
Để thay đổi không phải ngày một ngày hai.
Phải bắt đầu từng bước một.
Và từ những việc làm nhỏ nhất, chúng ta cũng thấy là nhất là giới trẻ.
Bây giờ thì sử dụng đồ nhựa.
Cái đồ ni lông, thế rồi là các cái đồ tiện ích thì nó như là một thói quen rồi.
Mà để thay đổi một thói quen thì không phải ngày một ngày hai.
Mà rõ ràng chúng ta phải rất là kiên trì vận động, thuyết phục và cả nêu gương.
Và tôi nghĩ là bắt đầu phải từ giới trẻ, bắt đầu phải từ nhà trường và bắt đầu phải từ gia đình.
Một năm học mới lại bắt đầu.
Một năm học mới sẽ thật đặc biệt khi chính các em học sinh, những đại sứ của môi trường.
Sẽ thay đổi thói quen của người lớn bằng chính hành động của các em.
Thế hệ nói không với rác.